Với quan điểm chủ động, vận dụng linh hoạt phương thức tuyên truyền, đưa chính sách đến với người dân.
Công tác phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện ở tỉnh Phú Yên đã và đang mang lại hiệu quả.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tây Hòa, địa phương thuần nông của tỉnh Phú Yên.
Thu nhập bình quân đầu người còn thấp.
Từ tháng 6 năm 2019 đến nay, chị Trương Thị Tâm Hảo, đại lý thu bảo hiểm xã hội xã Hòa Phong, huyện Tây Hòa.
Đã vận động và phát triển được hơn 60 người đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Những người tham gia phần lớn là các gia đình nông dân.
Họ mong muốn có tích lũy để tự chủ động trong cuộc sống khi về già, không lệ thuộc vào con cháu. Người nào là có điều kiện thì nó cũng đóng, còn có người cũng là đi chợ tích lũy hoặc tiền tiền chợ lại hàng tháng, người nào nhiều.
Thì đóng nhiều, người nào ít thì đóng mức thấp nhất. Rồi có khi là người ta không có tiền ấy là tao đợt bà mình thu ấy là người ta nói thôi giờ cho mượn đóng giùm đi, rồi con đi làm xa giờ người ta gửi người ta trả lại. Nó nhiệt tình là không có là nó điện là không có là nó đóng tiền rồi mình về mình ra mình gửi lại. Dạ có tiền đóng đấy cũng ngon cho, thì có tiền thì cũng tham gia chứ, tham gia đóng. Nhưng già mình có lương hưu là bảo hiểm tự nguyện. Tuy còn khó khăn nhưng thấy được lợi ích và phù hợp với điều kiện kinh tế.
Mặc dù tuổi đã cao, song bà Nguyễn Thị Yến đã tham gia đóng 3 bảo hiểm xã hội tự nguyện cho con gái và hai đứa cháu ngoại.
tuy còn khó khăn nhưng thấy được lợi ích và phù hợp với điều kiện kinh tế
Đến cuối tháng 4 năm nay.
Huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên đã có gần 900 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Có được kết quả này, các đại lý thu mua bảo hiểm phải linh động đổi mới cách tuyên truyền.
Bằng hình thức phân loại các nhóm tuổi rồi trực tiếp đi từng ngõ, gõ từng nhà để vận động mọi người tham gia.
Cùng với đó nâng cao chất lượng phục vụ.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để mọi người được tiếp cận và hưởng lợi từ chính sách. Mình có đổi mới cái phương pháp tuyên truyền là chia thành nhiều cái nhóm nhỏ về tận từng khu phố.
Vào tận nhà dân để mình tuyên truyền, mình vận động.
Để cho giải thích cho người dân họ hiểu và nắm rõ cái ý nghĩa của cái chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và từ đó là họ tự giác họ tham gia.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện tại tỉnh Phú Yên tính đến ngày 30 tháng 4 năm nay.
Đã lên tới con số 6.063 người, đạt 38,85% so với kế hoạch Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao.
Với số thu hơn 5,5 tỷ đồng.
Đây là con số khá ấn tượng, cho thấy chính sách bảo hiểm xã hội toàn dân.
Của Đảng và Nhà nước đang rất được người dân đồng tình, hưởng ứng tham gia.